Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi bản tin 113 online cập nhật của truyền hình Công an Nhân dân.
Thưa quý vị, liên quan đến vụ nổ súng bắn nhau tại ngã tư đường Trần Hưng Đạo, Phan Đình Phùng mà NTV đã đưa tin.
Vào ngày hôm nay, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Bình Định cho biết đã bắt giữ được đối tượng thứ ba trong vụ nổ súng trên.
Đối tượng bị bắt là Nguyễn Thành Quý, chú huyện Tuy Phước.
Quý là đối tượng trực tiếp dùng xe máy chở Nguyễn Duy Khương, chú huyện Tuy Phước.
Nguyễn Duy Khương là đối tượng ngồi sau dùng súng bắn Trần Công Sĩ, chú phường Lê Hồng Phong, thành phố Quy Nhơn.
Trước đó, công an đã bắt giữ Nguyễn Duy Khương, Trần Công Sĩ.
Bước đầu các đối tượng khai nhận là do mâu thuẫn cá nhân.
Được biết các đối tượng đều có tiền án tiền sự và sử dụng ma túy.
Cơ quan công an đã thu giữ một khẩu súng bắn đạn pháo gây nổ là đồ chơi xuất xứ từ Trung Quốc.
Hiện vụ việc đang được cơ quan công an tiếp tục điều tra xử lý theo quy định của pháp luật.
Đóng giả xe ôm công nghệ.
Sử dụng xe phân khối lớn, biển số xe giả để trộm cắp xe máy.
Nhóm đối tượng trộm cắp và tiêu thụ tài sản do người khác phạm tội mà có.
Bị công an huyện Nhơn Trạch, tỉnh Đồng Nai triệt phá.
Sau một thời gian điều tra truy xét, công an huyện Nhơn Trạch đã bắt được.
Hai đối tượng Ngô Văn Hiếu 28 tuổi và Đinh Thanh Dũng cùng chú thành phố Hồ Chí Minh.
Đấu tranh bước đầu, các đối tượng khai nhận đã thực hiện 3 vụ trộm xe máy.
Điều tra mở rộng, công an huyện Nhơn Trạch đã tiến hành bắt khẩn cấp hai đối tượng.
Là Huỳnh Văn Mến và Võ Minh Nhật cùng chú tại tp hcm.
Để điều tra làm rõ về hành vi tiêu thụ tài sản do người khác phạm tội mà có.
Khám xét tiệm sửa xe của Nhật tại phường Tân Tạo A, quận Bình Tân, tp Hcm.
Cơ quan công an thu giữ 24 biển số xe mô tô.
Trong đó có 10 biển số giả và nhiều lốc xe máy, khung xe máy các loại.
Được biết đối tượng Đinh Thanh Dũng còn có một tiền án tù về tội trộm cắp tài sản.
Cũng từng có tiền án về tội trộm cắp tài sản.
Thường xuyên qua lại biên giới Campuchia để đánh bạc.
Một đối tượng chú tỉnh Quảng Trị đã ra Đà Nẵng thực hiện liên tiếp hai vụ trộm cắp.
Tại các cửa hàng mua bán đồ công nghệ, lấy đi giá trị tài sản khoảng 1,2 tỷ đồng.
Sự manh động táo tợn của đối tượng khiến cho người dân thành phố vô cùng hoang mang lo lắng.
Sau gần 2 tháng vào cuộc truy xét, công an thành phố Đà Nẵng đã bắt giữ được đối tượng.
Tại tp hcm và di lý về Đà Nẵng để tiếp tục điều tra.
Đầu tháng 12 năm 2022, một đoạn camera ghi lại cảnh một đối tượng trùm kín.
Phá khóa đột nhập trộm cắp điện thoại, máy tính tại cửa hàng FPT trên đường Ngô Quyền ngay trong đêm.
Không chỉ phá tủ lấy đi 30 chiếc điện thoại di động iPhone trị giá gần 900 triệu đồng.
Đối tượng này còn cậy kết sắt lấy đi hơn 300 triệu đồng tiền mặt.
Lực lượng cảnh sát hình sự công an thành phố được huy động để tập trung xác minh.
Và lần tìm theo dấu vết của đối tượng.
Lên.
Anh thấy.
Giống tan hoang hết rồi.
Cửa, xà beng, rồi kèm bấm, rồi két sắt như là bay hết, không còn gì hết.
Nhìn tan hoang lắm.
Nên là bọn rất là không biết nói sao nữa.
Chỉ có là thông báo cho sếp ở trên.
sau khi nhận được tin báo phòng cảnh sát hình sự công an tp hcm tập trung lực lượng triển khai

Sát được tỏa ra khắp các địa bàn để thực hiện công tác xác minh truy tìm tung tích đối tượng.
Thông tin về một nam thanh niên ngoại tỉnh có nhân thân xấu được đặc biệt chú trọng.
Thì quá trình theo dấu sau khi xác định được đối tượng.
Nghi vấn cũng gặp rất nhiều khó khăn trong quá trình theo dõi diễn biến của đối tượng.
Ở nhiều tỉnh thành Quảng Bình, Phú Yên, Bình Dương, Sài Gòn.
Và kể cả là vùng giáp biên giới Campuchia.
Thì lực lượng cảnh sát hình sự phòng pc02 đã khắc phục những khó khăn.
Kiên trì bám địa bàn đối tượng để từ đó là.
Đối tượng là Nguyễn Hữu Phúc, 32 tuổi, quê tỉnh Quảng Bình.
Trước đó tối ngày 8 tháng 12, Phước chuẩn bị kìm cộng lực, xà beng.
Đi đến cắt khóa bảo vệ kết sắt để chiếm đoạt 302 triệu đồng tiền mặt.
Và 30 chiếc điện thoại iPhone của cửa hàng FPT trên đường Ngô Quyền.
Hành vi của Phúc diễn ra rất nhanh gọn, cho thấy sự chuẩn bị kỹ lưỡng.
Tại cơ quan công an, Phúc thừa nhận hành vi phạm tội của mình.
tại vì là cửa hàng là cửa hàng của mình là cửa hàng của mình
Có cửa kính là em nhìn ngoài nhìn vào là em thấy cái két sắt nằm ở đó.
Trước đó là em có thấy trên mạng là họ sử dụng công cụ đó để mà cắt khóa.
Là đột nhập vào cửa hàng.
Là em mới thấy vậy xong là em học khi gây án.
Xong là em chạy qua biên giới Campuchia.
Là em để sử dụng là em qua đó là em đánh bạc ạ.
Qua vụ án này, phía cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Đà Nẵng.
Cũng khuyến cáo đối với các cơ sở, các doanh nghiệp kinh doanh.
Về các thiết bị máy móc trên địa bàn thành phố Đà Nẵng.
Thì cũng nên đề phòng cái việc là cần phải phân công.
Các người trực 24/24.
Chứ không nên là tự tin vào các cái thiết bị cảm biến báo động.
Nhưng nó vẫn không đáp ứng kịp thời.
Khi các lực lượng tiếp nhận thông tin để mà tiếp ứng.
Sau những nỗ lực và quyết tâm của lực lượng công an.
đối tượng nguyễn hữu phúc đã đáp ứng thông tin
Cuối cùng cũng bị bắt giữ.
Đem lại sự an tâm trong nhân dân thành phố Đà Nẵng.
Đây tiếp tục là bài học cảnh giác.
Để mỗi cơ sở doanh nghiệp và người dân.
Nên có sự bảo vệ thích hợp đối với tài sản.
Tránh việc chủ quan, mất bò mới lo làm chuồng.
Tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Bốn đối tượng vừa bị công an huyện Mỹ Tú.
Tỉnh Sóc Trăng khởi tố bắt tạm giam.
Trước đó, ngày 26 tháng 2 năm 2023.
Tổ tuần tra thuộc công an huyện Mỹ Tú.
Phối hợp với công an xã Mỹ.
Thuận đang tuần tra trên địa bàn xã Mỹ Thuận.
Thì phát hiện một nhóm khoảng 10 thanh niên.
Đang tụ tập giữa lộ.
Tại khu vực đồng trống.
Thấy tổ tuần tra, các thanh niên bỏ chạy.
Lực lượng chức năng bắt giữ được Dương Khá Tâm.
Và một bọc ni lông có chứa ma túy.
Cùng một số tăng vật có liên quan.
Qua điều tra xác định 4 đối tượng.
Danh Văn Hạnh, Sơn Sị, Lý Đuông, Thạch Xanh.
Có hành vi tổ chức sử dụng chất ma túy.
Công an huyện Mỹ Tú đã khởi tố.
Bắt tạm giam 4 đối tượng trên.
Ngoài ra công an huyện đã mời.
Đối tượng có liên quan để điều tra làm rõ.
Thời gian vừa qua.
Cơ quan chức năng đã phát hiện nhiều vụ việc.
Các đối tượng điều chế sản xuất ma túy.
Dưới dạng là tinh dầu thuốc lá điện tử.
Và sau đó công khai cung cấp ra thị trường tiêu thụ.
Theo đó đã có rất nhiều đối tượng.
Trong độ tuổi thanh thiếu niên.
Đã sử dụng loại thuốc lá điện tử này.
Và gây ra nhiều hệ lụy.
Điều đáng nói là hiện nay.
Loại thuốc lá điện tử có chất ma túy.
Đang biến đổi với nhiều hình thức bắt mắt.
Hấp dẫn để thu hút giới trẻ.
Vừa qua nhiều vụ việc bị cơ quan công an.
Đấu tranh xử lý loại sản phẩm độc hại này.
Đã tiếp tục gióng lên hồi chuông cảnh báo.
Về mức độ nguy hại của loại ma túy.
Trong thuốc lá điện tử tấn công giới trẻ.
Người thanh niên này đang có sức khỏe tốt.
Và đang là lao động chính của gia đình.
Nhưng kể từ khi thanh niên này sử dụng.
Loại thuốc lá điện tử do một đối tượng.
Cùng xã cung cấp thì sức khỏe đã sa sút nghiêm trọng.
Những biểu hiện này đã được phụ huynh phản ánh.
Với lực lượng công an. Hút xong thấy luôn nào người cái thứ buồn nôn, cái thứ đau đầu, buồn nôn không làm gì được. Có hút cái này vào không làm ăn được nhưng chân tay mềm cái thứ mà nếu mà để phụ thuộc vào nó thì đầu óc trên máy không làm được gì, không suy nghĩ gì. Gọi là kích thích được là nghe nhạc thì là có những lúc đấy là chân tay coi như là không.
Kết quả đấu tranh chuyên án của cơ quan công an.
Đã xác định.
Sản phẩm thuốc lá điện tử mà người thanh niên đã sử dụng.
Có chứa chất ma túy mới.
Có tên ADB Butinaca.
Tình trạng tương tự thanh niên này xảy ra khá phổ biến.
Trong thời gian qua.
Bởi trên thực tế nhiều thanh thiếu niên.
Vẫn vô tư sử dụng thuốc lá điện tử.
Nhưng không ai biết loại thuốc đó có chứa chất ma túy.
Chỉ đến khi sức khỏe sa sút nghiêm trọng hay bản thân đã bị lệ thuộc vào loại thuốc này thì mới biết là đã sử dụng một loại ma túy mới. Việc thuốc lá điện tử hiện.

Nhiều trên thị trường và.
Việc mua bán nó thì cũng chỉ xử lý ở cái góc độ là hàng hóa và tem nhãn và chất lượng.
Tuy nhiên, sau khi chính phủ có văn bản về cái việc là đưa chất ADB là chất cấm thì là.
Một số loại thuốc lá điện tử có chứa chất này.
Các đối tượng đã thay đổi phương thức hoạt động.
Từ cái việc là đối tượng bán công khai trên mạng xã hội.
Và công khai tại các cửa hàng.
Thì hiện nay thì các đối tượng đã hoạt động một cách bí mật.
Thay đổi phương thức đó là bán trực tiếp, giao nhận trực tiếp.
Hoặc là qua các mạng xã hội như Telegram, Zalo, Facebook.
Và các hình thức khác chứ không công khai nữa.
Tại trung tâm chống độc Bệnh viện Bạch Mai.
Thời gian gần đây đã tiếp nhận nhiều bệnh nhân nhập viện.
Trong tình trạng hôn mê sâu, suy tim, tổn thương não.
Lan tỏa tất cả các vị trí, tổn thương gan, rối loạn tâm thần, ảo giác, suy đa tạng.
Các bác sĩ xác định nguyên nhân là do bệnh nhân ngộ độc.
Một số chất ma túy thế hệ mới có trong thuốc lá điện tử.
Thuốc lá điện tử kể cả không có.
Cho ma túy nhưng mà bên trong nó có rất nhiều các cái chất.
Tạo màu, tạo khói, tạo hương vị rất nhiều thứ.
Rất phức tạp, nó thay đổi rất theo thời gian, theo thị hiếu và các thứ.
Nó gây tổn thương phổi rất nặng nề, tổn thương các cơ quan trong cơ thể.
Trên tim mạch, trên hô hấp, rõ ràng là dứt khoát phải tránh xa.
Tuyệt đối không dùng kể cả thuốc lá điện tử.
Mà thuốc lá điện tử chúng ta cố gắng cấm được.
Không được lưu hành ở Việt Nam, chứ nếu không cực kỳ nguy hiểm.
Sẽ một loạt các thế bệnh thế hệ mới mà chúng ta.
Xã hội chúng ta sắp tới người chúng ta sẽ phải đối mặt, sẽ phải giải quyết.
Thời gian qua, rất nhiều vụ việc đã bị cơ quan công an đấu tranh bóc gỡ.
Và thu giữ hàng nghìn sản phẩm thuốc lá điện tử có chứa chất ma túy.
Những diễn biến này cho thấy rất cần có sự vào cuộc.
Tuyên truyền tích cực từ phía nhà trường đối với các em học sinh.
Đồng thời, về phía gia đình, các bậc phụ huynh cần quan tâm.
Quản lý sát sao con em mình, giúp các em có kiến thức.
Để chủ động tránh xa các loại thuốc lá điện tử.
Quản lý con sử dụng internet đến 100%.
Trong phần tiếp theo sẽ là những thông tin về truy nã tội phạm.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục Lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn, Phòng Cảnh sát thi hành án hình sự.
Và hỗ trợ tư pháp công an thành phố Hải Phòng.
Đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Trịnh Thị Thanh.
Sinh năm 1971, hộ khẩu thường trú tại số 2 lô B26.
Khu D5, phường Cát Bi, quận Hải An.
Thành phố Hải Phòng về tội đánh bạc.
Đối tượng này cao 1m62 và có nốt ruồi ngay đầu lông mày phải.
Cũng phạm tội đánh bạc và phải nhận quyết định truy nã.
Của công an quận Ngô Quyền, thành phố Hải Phòng.
Là hai đối tượng. Đối tượng Lương Ngọc Anh.
Sinh năm 1979, hộ khẩu thường trú tại 12/97.
Nguyễn Công Hòa, phường Lam Sơn, quận Lê Trân, thành phố Hải Phòng.
Đặc điểm nhận dạng, đối tượng cao 1m70.
Và có nốt ruồi cách lông mày trái 1 cm.
Và đối tượng.
Đặng Ngọc Hùng, sinh năm 1982, hộ khẩu thường trú.
Tại 4B/265 khu T2 phường Thành Tô, quận Hải An, thành phố Hải Phòng.
Đặc điểm nhận dạng đối tượng cao 1m63.
Và có sẹo chấm cách 0,2 cm dưới đuôi mắt phải.
Dù với bất cứ tội danh nào.
Thì tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật.
Đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng.
Hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Theo số máy đường dây nóng.

Hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật.
Và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che, chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi.
Hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để đảm bảo an toàn, đó là điều quý vị cần hết sức chú ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân.
Và văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra.
Bộ Công an phối hợp thực hiện.